Sau phần xét hỏi, Viện Kiểm sát đã có phần luận tội với các bị cáo, đề nghị truy tố bà Dương Thị Bạch Diệp án chung thân, ông Nguyễn Thành Tài 5 đến 6 năm tù.
Chủ đầu tư cắt điện nước sinh hoạt của người dân khi xảy ra mâu thuẫn, khiến cho nhu cầu thiết yếu của người dân chung cư bị đe dọa.
Kiến nghị cho xe buýt Hà Nội chạy 100% công suất vào khung giờ cao điểm, giải quyết gánh nặng ùn tắc giao thông trong giai đoạn thủ đô bước vào trạng thái bình thường mới.
Kính chào quý vị khán giả, vừa rồi là.
Những tin chính sẽ có trong bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày 17 tháng 11 của truyền hình Công an Nhân dân.
Mở đầu sẽ là những tin tức về an ninh kinh tế.
Kính mời quý vị cùng quan tâm theo dõi.
Sáng nay ngày 17 tháng 11, sau phần xét hỏi, đại diện Viện Kiểm sát đã giữ quyền công tố phiên tòa có phần luận tội với các bị cáo.
Viện Kiểm sát khẳng định đủ căn cứ truy tố bị cáo Dương Thị Bạch Diệp tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo đó, Viện Kiểm sát khẳng định bị cáo Diệp có tài sản tại 57 Cao Thắng và thế chấp vay tại Agribank trước khi mang tài sản này hoán đổi nhà đất 57 Cao Thắng với tài sản 185 Hai Bà Trưng. Khi bị cáo gửi đơn hoán đổi cho.
viện kiểm sát khẳng định bị cáo dương thị bạch diệp tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản
Kết quả điều tra xét hỏi công khai tại phiên tòa, bị cáo thừa nhận sau khi hoán đổi sẽ thay thế số 185 Hai Bà Trưng với 57 Cao Thắng.
Với các căn cứ nêu trên, có đủ cơ sở để khẳng định bị cáo Diệp đã mang tài sản 57 Cao Thắng đi thế chấp tại ngân hàng nhưng vẫn mang tài sản này đi hoán đổi.
Do đó đủ căn cứ để truy tố bị cáo tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Nguyễn Thành Tài vì tin tưởng cấp dưới nên đã bị lừa và.
Bị thừa nhận trách nhiệm về việc nhà nước bị mất tài sản.
Bị cáo có giao cho văn phòng nhưng không kiểm soát được nên bị thất thoát tài sản của nhà nước.
Hành vi của tất cả các bị cáo đều đặc biệt nghiêm trọng, là nguyên nhân dẫn đến việc chuyển quyền sở hữu tài sản 185 Hai Bà Trưng trái pháp luật.
Do đó các bị cáo bị viện kiểm sát đề nghị mức án như sau.
Dương Thị Bạch Diệp tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, mức án tù chung thân.
Tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng với các bị cáo khác với mức án như sau.
Bị cáo Nguyễn Thành Tài bị đề nghị 5 đến 6 năm tù.
Vi Nhật Tảo 5 đến 6 năm tù.
Các bị cáo còn lại bị đề nghị từ 3 đến 5 năm tù.
Đội cảnh sát kinh tế môi trường công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng cho biết vừa kiểm tra và phát hiện 5 tấn hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ tại ga đường sắt Đà Nẵng.
Cụ thể, Công an quận Thanh Khê đã kiểm tra tàu hàng đang di chuyển từ Bắc vào Nam có biểu hiện bất minh.
Qua kiểm tra, trên tàu có chứa khoảng 5 tấn hàng hóa, phần lớn là quần áo, mỹ phẩm, đồ chơi trẻ em và linh kiện điện tử.
Tại thời điểm bị phát hiện, đơn vị vận tải và chủ kinh doanh chưa xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của toàn bộ số hàng hóa nói trên.
Hiện công an quận Thanh Khê đã tiến hành lập biên bản, kiểm kê toàn bộ lô hàng, đồng thời tổ chức phân loại, xác minh để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Vào khoảng 7 giờ sáng ngày hôm nay, ngày 17 tháng 11, trong lúc tuần tra kiểm soát chống buôn lậu trên địa bàn biên giới huyện Tịnh Biên.
Tổ liên ngành chống buôn lậu của tỉnh An Giang đã phát hiện bắt giữ đối tượng vận chuyển thuốc lá nhập lậu.
Vào thời gian trên, tại khu vực ấp Phú Nhất, xã An Phú, huyện Tịnh Biên.
Tổ công tác phát hiện đối tượng Nguyễn Minh Tân điều khiển xe mô tô có biểu hiện nghi vấn nên ra hiệu dừng phương tiện để kiểm tra.
Tân liền tăng ga bỏ chạy được một đoạn thì bị bắt giữ.
Qua kiểm tra, phát hiện trong xe có cất giấu 250 bao thuốc lá ngoại nhập lậu nhãn hiệu Hero.
Từ lời khai của Tân, lực lượng công an tiến hành kiểm tra hành chính nhà bà Trương Thị Gốp, phát hiện 1.210 bao thuốc lá ngoại nhập lậu các loại.
Hiện vụ việc đang được xử lý theo quy định của pháp luật.
Thời gian gần đây.
Trên địa bàn thành phố Hà Nội đã liên tục xảy ra tình trạng các chủ đầu tư tự ý cắt điện nước của cư dân mỗi khi xảy ra mâu thuẫn.
Điều này đã khiến cho cuộc sống của nhiều hộ dân rơi vào cảnh khốn cùng.
Ghi nhận của phóng viên tại trung cư số 35 Lê Văn Thiêm, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Mọi sinh hoạt trong gia đình gần như bị đình trệ. Tất cả đồ dùng đều được trưng dụng mang ra trữ nước.
Nếu muốn sử dụng nước sạch, 3 ngày hôm nay, hộ dân này đã phải mua những bình đóng chai để sử dụng.
Thì đến bây giờ thực sự là nhà rất là khốn khổ rồi.
Tại vì nhà đây vừa mới sinh con, con mới có sinh được 15 ngày.
Mà đã đi xuống dưới ban quản lý làm việc rất là nhiều lần rồi, có các cái biên bản ghi nhận mà họ còn không lập biên bản.
Việc cắt nước thì mình cảm thấy rất là bức xúc là bởi vì tiền nước mình đóng đầy đủ.
Người ta cắt là bởi vì người ta yêu cầu mình phải đóng một cái giá phí quản lý rất là cao, 8.800.

Những hình ảnh xếp hàng chờ lấy nước như thời bao cấp xuất hiện tại đây những ngày vừa qua.
Chủ đầu tư cắt nước sinh hoạt và chỉ để một vòi cấp nước tại sảnh này để cư dân nào muốn lấy nước phải xuống xách lên sử dụng.
Bây giờ cư dân phải xuống đây để xếp hàng lấy nước.
Mà ở đây một cái vị trí như chủ đầu tư nói là một vị trí đẹp, thuận lợi mà dự án thì là cao cấp.
Thế mà để cho trường hợp mà dân đứng ra như thế này thì tôi nghĩ là thứ nhất là về phòng chống dịch là không đảm bảo.
Thứ hai là cuộc sống an ninh cũng không được.
Để tìm hiểu nguyên nhân người dân bị cắt nước sinh hoạt trong khi tiền nước vẫn đóng đầy đủ.
Phóng viên chúng tôi đã liên hệ với ban quản lý tòa nhà.
Tuy nhiên, nhân viên tại văn phòng báo lãnh đạo đi vắng.
Trực tiếp gọi điện liên hệ, chúng tôi nhận được câu trả lời như sau.
Thì anh có thể cho tôi xin lịch để làm việc được không?
Dạ. Chị ơi, hiện tại giờ em đang bị đe dọa và uy hiếp tinh thần rất là nhiều.
ai ai ai đe dọa
Ai đây?
ai đe dọa anh ạ
Người dân cho nên là em chưa biết được lúc nào tinh thần em ổn định được thì em sẽ.
Theo tìm hiểu của phóng viên, vụ việc chủ đầu tư cũng như ban quản lý tòa nhà.
Tại 35 Lê Văn Thiêm cắt nước sinh hoạt của người dân, chính quyền địa phương đã biết.
Ngày 20 tháng 10 vừa qua cũng đã có cuộc đối thoại giữa các bên.
Chủ đầu tư đã ký cam kết không cắt nước, cắt điện của người dân.
Tuy nhiên, phóng viên chúng tôi ghi nhận trong sáng ngày 17 tháng 11.
Tình trạng cắt nước, cắt điện vẫn diễn ra.
Đối với nội dung trên, chính quyền địa phương đã biết.
Hiện tại bây giờ thứ nhất là lãnh đạo quận cũng như lãnh đạo phường.
Đã nhiều lần làm việc với gọi điện thôi, cũng chưa, bởi vì cũng chưa gặp người ta.
Gọi điện chủ tư thì yêu cầu tạm dừng cái nội dung cắt điện cắt nước.
Để mà mở nước cho người dân.
Tuy nhiên rằng là phía chủ tư vẫn còn đang cân đối xem xét.
Tại phường thì cũng đang mong là cái cuộc họp buổi chiều nay này.
Là thuận lợi thì để có thể là mở nước, mở điện cho cư dân.
Cuộc sống.
Còn các cái nội dung mà xung đột giữa hai bên thì có thể tìm cách thương lượng.
Luật xử lý vi phạm hành chính sửa đổi năm 2020 mới được Quốc hội thông qua.
Theo đó, đã không chấp nhận bổ sung biện pháp cưỡng chế thi hành quyết định xử lý phạt hành chính.
Ngừng cung cấp các dịch vụ điện nước.
Do đó, nếu chủ đầu tư, đơn vị quản lý nào cắt điện nước của cư dân.
Mà không phải do nợ chi phí cung cấp điện nước, ngừng cấp cung cấp dịch vụ.
Theo quy định pháp luật là hành vi phạm pháp luật.
Với trường hợp vi phạm lần đầu là xử phạt vi phạm hành chính.
Thì bị xử phạt từ 2 đến 4 triệu đồng.
Theo khoản 3 điều 12 Nghị định 34/2013 NDCP ngày 17 tháng 10 năm 2013.
Nếu đã bị xử phạt vi phạm hành chính về việc cắt điện nhưng vẫn thực hiện.
Thì phải chịu trách nhiệm hình sự theo điều 199 Luật Hình sự sửa đổi năm 2017.
Tiếp theo sẽ là những tin tức kinh tế.
Trong nước đáng chú ý khác, Hiệp hội Vận tải hành khách công cộng thành phố Hà Nội.
Đã có văn bản gửi tới Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Đề nghị cho phép xe buýt được hoạt động 100% công suất vào giờ cao điểm.
Theo đó, ông Nguyễn Trọng Thông, Chủ tịch Hiệp hội từ ngày 14 tháng 10 năm 2021.
Theo quy định thì xe buýt Hà Nội được hoạt động trở lại với 50% công suất.
Sau một tháng hoạt động trở lại thì công tác tổ chức vận hành các tuyến buýt.
Được đảm bảo an toàn và tuân thủ nghiêm các quy định.
Hướng dẫn phòng chống dịch.
Tuy nhiên, những ngày cuối tháng 10 trở lại đây, lượng hành khách đi lại.
Có dấu hiệu tăng trở lại.
Mặt khác, tần suất dịch vụ thưa từ 15 đến 60 phút một lượt.
Dẫn đến nhiều trường hợp hành khách phải chờ đợi lâu.
Và chuyển sang sử dụng phương tiện cá nhân.
Để phục vụ người dân đi lại bằng xe buýt được thuận tiện hơn.
Hiệp hội Vận tải hành khách công cộng Hà Nội đề nghị cho xe buýt Hà Nội.
Được hoạt động 100% công suất vào khung giờ cao điểm.
Từ 6 đến 9 giờ sáng và 16 đến 20 giờ.
Chiều hôm qua ngày 16 tháng 11, Vietnam Airlines đã chính thức.
Đón nhận chứng chỉ cấp phép khai thác thường lệ các chuyến bay thương mại.
Giữa Việt Nam và Mỹ.
Đây cũng là hãng hàng không đầu tiên của Việt Nam được cấp phép thông lệ đến Mỹ.
Dự kiến chuyến bay đầu tiên sẽ cất cánh vào ngày 28 tháng 11 tới đây.
Dự kiến các chuyến bay từ thành phố Hồ Chí Minh đến San Francisco.
Sẽ kéo dài 13 tiếng 50 phút.
Chiều về xuất phát từ San Francisco.
Hạ cánh tại thành phố Hồ Chí Minh với thời gian bay khoảng 16 tiếng 40 phút.
Các chuyến bay sẽ được khai thác bằng tàu bay thân rộng Boeing 7879 Dreamliner.
Dự án từ tháng 12 năm 2021, Vietnam Airlines sẽ khai thác thường lệ đường bay.
Giữa thành phố Hồ Chí Minh và San Francisco với tần suất là hai chuyến một tuần.
Hãng sẽ tăng lên 7 chuyến một tuần sau khi dịch bệnh được kiểm soát.
Và chính phủ Việt Nam cho phép mở lại các đường bay quốc tế thường lệ.
Ngày 20 tháng 11 năm 2021 thì thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang sẽ đón đoàn khách du lịch quốc tế.
Đầu tiên của ngành du lịch Việt Nam trong giai đoạn bình thường mới.
Sau gần 2 năm đóng băng do dịch Covid-19.
Dự kiến 209 khách Hàn Quốc đến Phú Quốc trên chuyến bay của hãng hàng không Vietjet.
Sẽ trải nghiệm kỳ nghỉ 4 ngày 3 đêm tại Vinpearl với hành trình khép kín.
Từ chuyến bay đến địa điểm nghỉ dưỡng.
Sau khi nhập cảnh, du khách sẽ được tiến hành sàng lọc sức khỏe.
Tại sân bay, cài đặt ứng dụng iGovn và PC Covid trước khi di chuyển thẳng về khách sạn.
Trong kỳ nghỉ 4 ngày 3 đêm, khách du lịch sẽ tiến hành test nhanh covid mười chín.
Hai lần trong ngày và ngày cuối của hành trình.
Đồng thời, thường xuyên trong suốt hành trình thì du khách sẽ được khuyến cáo.
Tự theo dõi sức khỏe và đảm bảo tuân thủ thông điệp 5K.
Và các biện pháp phòng chống dịch bệnh theo quy định.
Thưa quý vị, dịch bệnh COVID-19 đã làm ảnh hưởng.
Đến các hoạt động du lịch.
Trong bối cảnh ấy thì việc tổ chức các hoạt động quảng bá.
Xúc tiến du lịch cũng trở nên khó khăn hơn.
Thời điểm này thì cũng là lúc mà nhiều nông sản của tỉnh Bắc Giang.
Nhất là cam, bưởi đang vào mùa thu hoạch.
Để thích ứng trong tình hình dịch thì khai thác lợi thế vùng cây ăn quả.
Trong mùa vụ năm nay, tỉnh Bắc Giang đã đẩy mạnh kết nối du lịch.
Gắn với mùa quả ngọt, những tour du lịch sinh thái miệt vườn.
Cũng đã được ngành văn hóa, chính quyền địa phương.
Và người làm vườn tích cực chuẩn bị.
Vườn bưởi này của gia đình ông Trần Đình Én ở xã Thanh Hải.
Từng được biết đến là một vườn cây ăn quả đẹp của huyện Lục Ngạn.
Bởi môi trường sạch, chất lượng quả đồng đều, ổn định.
Khai thác lợi thế này, ông Én đã cùng với một số hộ làm vườn khác.
Thành lập hợp tác xã du lịch cộng đồng nhằm biến những vườn quả.
Trở thành điểm du lịch trong mùa thu hoạch quả ngọt.
Những ngày này, ông đang tích cực chuẩn bị các điều kiện.
Để sẵn sàng đón du khách ghé thăm.
để khai thác được lợi thế vùng cây ăn quả của địa phương

Để khai thác được lợi thế vùng cây ăn quả của địa phương.
Huyện Lục Ngạn đã lựa chọn 12 hộ sản xuất có vườn cam, bưởi sản lượng lớn.
Mẫu mã đẹp để làm nơi tham quan đón khách trong mùa quả ngọt.
Các hộ được lựa chọn đã sẵn sàng tâm thế, chuẩn bị các điều kiện về hạ tầng.
Và liên kết với những vườn khác để kết nối hướng tuyến trải nghiệm.
Cải tạo lại những cái đường xá cho xe cộ nó thuận tiện.
Để nếu mà có khách mà dịch bệnh mà nó mà không chế được mà muốn đi tham quan ấy.
Gia đình cũng tạo điều kiện cho là đường xá.
Cây trái của huyện Lục Ngạn đã bước vào mùa thu hoạch từ hơn một tháng nay.
Và sẽ kéo dài đến tầm tháng 2 năm sau.
Ngành công thương sẽ cùng với huyện Lục Ngạn và nhiều địa phương có nông sản đặc trưng khác.
Thúc đẩy tiêu thụ nông sản qua nhiều hình thức khác nhau.
Ngoài đẩy mạnh quảng bá, xúc tiến tiêu thụ trực tuyến, bán hàng trực tiếp.
Tiêu thụ qua sàn thương mại điện tử, huyện Lục Ngạn sẽ đẩy mạnh tiêu thụ gắn với du lịch sinh thái, du lịch trải nghiệm.
Một cái tuần lễ du lịch nhà vườn.
Bắt đầu từ ngày 11 tháng 11, phối hợp với Sở Văn hóa và các cái công ty du lịch.
Những cái công ty lữ hành đến để chúng tôi ký kết những cái hợp đồng tới các cái hợp tác xã và các cái nhà vườn.
Để người ta có cái tính chuyên nghiệp, dần dần là đi vào là phát triển nông sản sạch gắn với phát triển về du lịch nhà vườn.
Gắn tiêu thụ nông sản với du lịch sinh thái.
Trải nghiệm là một định hướng được tỉnh Bắc Giang từng bước triển khai trong vài năm gần đây.
Trong bối cảnh dịch Covid 19 đang ảnh hưởng đến nhiều địa phương.
Thì việc thúc đẩy tiêu thụ nông sản, phát triển du lịch như năm nay sẽ tiếp tục khẳng định hướng phát triển phù hợp của địa phương.